Ban Đối ngoại Trung ương tổ chức hội nghị tổng kết công tác đối ngoại nhân dân năm 2018.
Và triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Tham dự và chỉ đạo hội nghị.
Trong năm qua, Ban Đối ngoại tiếp tục củng cố, tăng cường quan hệ đoàn kết.
Hữu nghị hợp tác với nhân dân các nước láng giềng, mở rộng quan hệ với bạn bè và đối tác quốc tế.
Tích cực tham gia vận động, đấu tranh bảo vệ chủ quyền, lợi ích quốc gia dân tộc.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh nhận định.
Năm 2019, tình hình chính trị, kinh tế thế giới, an ninh sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Nhiệm vụ chung của công tác đối ngoại nhân dân là nâng cao chất lượng hiệu quả theo hướng thiết thực.
Bảo đảm mục tiêu giữ vững môi trường hòa bình ổn định, bảo vệ độc lập, chủ quyền, an ninh.
và lợi ích quốc gia dân tộc, tích cực hội nhập quốc tế, nâng cao vị thế của Việt Nam. Phải tăng cường hơn nữa công tác thông tin tuyên truyền đối ngoại để làm sao lan tỏa được cái chủ trương đường lối của Đảng về đối ngoại cũng như hoạt động của cả ba mặt trận.
Đối ngoại Đảng, ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân được truyền tải đến nhân không chỉ trong nước mà truyền tải ra bên ngoài. Tôi tin tưởng rằng phát huy những thành tích đã đạt được trong năm qua thì lực lượng làm công tác đối ngoại nhân dân.
Sẽ phát huy tinh thần chủ động, linh hoạt, sáng tạo, hiệu quả, tích cực triển khai hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Đưa ra trong phương hướng năm 2019 để góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12.
Và tiến tới chuẩn bị cho Đại hội Đảng lần thứ 13.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh và trưởng ban Đối ngoại Trung ương Hoàng Bình Quân.
Đã trao kỷ niệm trương và bằng khen cho các tập thể và cá nhân.
Đã có đóng góp vì sự nghiệp đối ngoại nhân dân.